Hướng đến chào mừng Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ đã chính thức cho ra mắt du khách dự án.
Con đường thuyền thúng ở xã biển Tam Thanh.
Việc ra mắt con đường thuyền thúng dọc theo bờ biển Tam Thanh trong dịp festival này.
Là nhằm tăng thêm sức hấp dẫn cho du khách mỗi khi đặt chân đến làng bích họa ở xã biển Tam Thanh.
Dự án nghệ thuật Con đường thuyền thúng được bắt đầu triển khai từ tháng 9 năm 2000.
Đến nay đã có hơn 100 chiếc thuyền, thúng được sắp đặt hai bên đường của làng Bích Họa Tam Thanh.
Con đường thuyền thúng có chiều dài khoảng 1,5 km với đầy đủ các màu sắc được các họa sĩ vẽ lên.
Từ những điều gần gũi với đời sống nhân dân vùng biển Tam Thanh.
Con đường thuyền thúng được ra mắt trong dịp tỉnh Quảng Nam tổ chức Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 năm 2015.
Đây cũng là cơ hội để quảng bá hình ảnh của thành phố Tam Kỳ đến với du khách khi tham dự festival.

những ngày gần đây hàng nghìn du khách trong và ngoài nước đã tập trung về làng bích họa tam thanh
Những ngày gần đây, hàng nghìn du khách trong và ngoài nước đã tập trung về làng Bích Họa Tam Thanh.
Để được chiêm ngưỡng con đường thuyền thúng độc nhất vô nhị.

Theo ban chủ nhiệm dự án nghệ thuật Con đường thuyền thúng thì hướng đi của thành phố Tam Kỳ trong thời gian tới.
Không chỉ dựa vào làng bích họa hay còn gọi thuyền thúng mà phải tập trung xây dựng ngôi nhà nghệ thuật cộng đồng.
Có như vậy mới thu hút được các nghệ sĩ khắp nơi đến sáng tác, để lại những tác phẩm đẹp cho nơi đây.
Từ đó tạo điểm nhấn giữ chân du khách khi đến tham quan.
Chính từ cái sáng kiến mà làm ở Tam Thanh như thế này rồi đặt ra một cái vấn đề.
Làm thế nào để cho những cái tác phẩm nghệ thuật này nó không cũ?
Từ đó thì các nghệ sĩ mới đưa ra ý tưởng là dự kiến sẽ hình thành một cái ngôi nhà nghệ thuật cộng đồng tại Tam Thanh này.
Cái nơi đó sẽ là nơi thu hút các nghệ sĩ khắp nơi, kể cả nước ngoài.
Đến để sáng tác và tặng lại những tác phẩm của mình cho Tam Thanh.
Khi triển khai dự án làng nghệ thuật cộng đồng Tam Thanh.
Mà dự án chính của nó là con đường nghệ thuật Thiện Thúng và một số công trình nghệ thuật khác.
Chính bà con nhân dân trong quá trình thảo luận phát triển ra và đã hình thành nên các ý tưởng của dự án.
Đặc biệt những cái việc này thì nhằm mục đích để tạo cái sinh kế cho bà con nhân dân để tham gia trong dự án này.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Tam Kỳ, dự án con đường thuyền thúng được đầu tư hơn 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, sau khi thực hiện xong, con đường thuyền thúng chỉ mất hơn 800 triệu đồng.
Hy vọng rằng con đường thuyền thúng ra đời sẽ góp phần tạo cơ hội để phát triển.
Quảng bá du lịch xã biển Tam Thanh nói riêng và thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam nói chung.
Trước mắt, con đường thuyền thúng sẽ phục vụ du khách đến tham quan nhân dịp Festival Di sản Quảng Nam lần thứ 6 năm 2017.
Diễn ra từ ngày chín đến ngày 16 tháng 6 năm 2017.